Nguyễn Thị Cúc sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Bến Sung, huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa. Đối tượng Lê Xuân Phúc sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại khối Văn Tiến, phường Hưng Dũng, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Và đối tượng Vũ Tiến Tới, sinh năm 1968, hộ khẩu thường trú tại bản Khằm.
Thị trấn Hồi Xuân, huyện Quan Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 692 321 667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.